Ngày 16 tháng 7, hơn 20 cán bộ Bộ Ngoại giao cũng như Bộ Công Thương và một số bộ ban ngành của Việt Nam.
Chính thức sang học tập tại Malaysia. Đây là học bổng của chính phủ Malaysia dành riêng cho Việt Nam.
Trong dịp kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Việt Nam và Malaysia đều là những quốc gia trong khu vực Đông Nam Á, có nhiều nét tương đồng về văn hóa.
Phong tục tập quán, nhân dân hai nước sớm có mối quan hệ giao lưu học hỏi lẫn nhau.
Mối quan hệ này ngày càng được tăng cường và phát triển sau khi hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ngày 30 tháng 3 năm 1973. Trong suốt 45 năm qua, quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam Malaysia.
Đã có những bước phát triển trên mọi lĩnh vực chính trị, kinh tế thương mại, an ninh quốc phòng, văn hóa, giáo dục.
Quan hệ hai nước từng bước được nâng tầm khi những nhà lãnh đạo cấp cao có những chuyến viếng thăm lẫn nhau.
Và chúng tôi mong rằng sẽ có nhiều hơn nữa các chuyến thăm.
Và làm việc của lãnh đạo các bộ ngành của cả hai nước.
Bên cạnh đó, kinh tế thương mại giữa hai bên là lĩnh vực đặc biệt quan trọng để thúc đẩy quan hệ hai nước.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm ngoái đã đạt mức 11,7 tỷ đô la Mỹ.
Ngay sau khi Việt Nam và Malaysia trở thành đối tác chiến lược của nhau.
Thì hai nước đang kỳ vọng đạt mức 15 tỷ đô la vào năm 2025.
Malaysia cũng là nước đầu tư thứ 17 tại Việt Nam.
Và tôi hy vọng sẽ có thêm nhiều nhà đầu tư của Malaysia đến Việt Nam trong thời gian tới.
Trong những năm qua, khoảng 3.200 cán bộ công nhân viên chức của Việt Nam.
Đã tham gia vào các khóa đào tạo do chính phủ Malaysia tổ chức.
Năm 2018, Việt Nam và Malaysia sẽ tăng cường hợp tác hơn nữa trong lĩnh vực này.
Nhằm hướng tới mục tiêu phát triển nguồn nhân lực của hai bên.
Đây là một hoạt động nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm.
Năm năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Malaysia.
năm nay kỷ niệm bốn mươi năm năm
Năm nay kỷ niệm 45 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Và học bổng của năm nay dành tặng riêng cho các cán bộ ngoại giao và cán bộ công thương Việt Nam.
Đây là sáng kiến của Đại sứ quán Malaysia tại Việt Nam và được chính phủ Malaysia chấp thuận.
Những cán bộ này sẽ học tập tại thủ đô Kuala Lumpur.
Và chúng tôi mong rằng những kiến thức học được sẽ thực sự có ích cho công việc của họ.
Malaysian Technical Cooperation Program là chương trình hợp tác kỹ thuật được ra đời từ năm.
1980 nhằm chia sẻ kinh nghiệm phát triển và.
Chuyên môn của Malaysia với các nước đang phát triển khác.
Chương trình hướng tới mục tiêu phát triển nguồn nhân lực là chất xúc tác quan trọng cho các nước.
Để đạt được sự phát triển kinh tế và xã hội bền vững.